Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, bão số 6 có thể đổ bộ vào đất liền chiều tối hoặc đêm nay ngày 10 tháng 11.
Những giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới giữ nguyên vận tốc, hướng di chuyển, tiếp tục đi sâu vào đất liền và suy yếu dần thành một vùng áp thấp ở phía bắc Campuchia.
Từ chiều tối nay ngày 10 tháng 11, do ảnh hưởng của bão số 6, trên đất liền ven biển các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Vùng ven biển các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa đề phòng nước biển dâng, kết hợp với thủy triều cao từ 1,5 đến 2,5 mét.
Hồi 7 giờ ngày 10 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,6 độ Vĩ Bắc, 111,7 độ Kinh Đông, cách bờ biển các tỉnh từ Bình Định đến Khánh Hòa khoảng 260 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 13.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km, đi vào đất liền các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa với sức gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, sau đó suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.